Theo Tổng cục Hải quan, kể từ đầu năm 2017 đến nay, Việt Nam đã nhập khẩu 74.000 ô tô nguyên chiếc với trị giá 1,66 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, lượng xe nhập khẩu đang có xu hướng giảm dần.
Giá trị nhập khẩu ô tô nguyên chiếc có phần khiêm tốn so với các mặt hàng khác.
Và không nằm trong 10 nhóm mặt hàng nhập khẩu nhiều nhất của Việt Nam.
Trong 9 tháng qua, Thái Lan vẫn là thị trường dẫn đầu xuất khẩu xe vào Việt Nam.
Với gần 27.000 ô tô nguyên chiếc, đạt giá trị kim ngạch hơn 484 triệu đô la Mỹ, sau Thái Lan là Indonesia.